Kính chào quý vị và các bạn đang theo dõi bản tin Kinh tế và Tiêu dùng ngày 3 tháng 7 của truyền hình Công an Nhân dân.
Thưa quý vị, cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Quảng Bình vừa bắt khẩn cấp Nguyễn Thị Thúy.
Sinh năm 1984, trú tại xã Hải Ninh, huyện Quảng Ninh, tỉnh Quảng Bình về hành vi lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Theo kết quả điều tra ban đầu xác định, do nợ nần trong kinh doanh từ năm hai nghìn.
Để có tiền thanh toán nợ, Nguyễn Thị Thúy đã tìm gặp nhiều người dân trên địa bàn.
Đưa thông tin cần tiền đáo hạn ngân hàng cho một số hộ dân nhằm huy động vốn.
Thúy hứa hẹn nếu cho mượn thì sẽ được hưởng lợi nhuận cao.
Tin tưởng, nhiều người đã đưa tiền cho Thúy.
Từ cuối năm 2022 đến tháng 5 năm 2023, Thúy đã lừa khoảng 25 người trên địa bàn xã Hải Ninh.
Huyện Quảng Ninh, Quảng Bình chiếm đoạt số tiền khoảng hơn 23 tỷ đồng.
Công an tỉnh Quảng Bình thông báo cho ai là các nạn nhân của Nguyễn Thị Thúy.
Thì trực tiếp liên hệ với trực ban phòng cảnh sát hình sự công an tỉnh Quảng Bình.
Đường Nguyễn Trãi, phường Đồng Hải, thành phố Đồng Hới để được giải quyết.
Cơ quan an ninh điều tra công an tỉnh Thừa Thiên Huế cho biết đơn vị đã ra quyết định khởi tố.
Tạm giam đối với Hoàng Phước Toàn, giám đốc Ban Quản lý rừng phòng hộ Hương Thủy.
Nguyễn Đăng Phong là trưởng phòng kế hoạch kỹ thuật Ban Quản lý rừng phòng hộ Hương Thủy.
Để điều tra và làm rõ về hành vi thiếu trách nhiệm gây hậu quả nghiêm trọng.
Nguyễn Đăng Phong là người được Hoàng Phước Toàn giao kiểm tra các hợp đồng, biên bản thẩm định.
Là người ký tắt các văn bản để trình giám đốc ký xác nhận.
Phong đã tham mưu cho giám đốc ban quản lý rừng phòng hộ Hương Thủy ký hai tờ trình.
Đề nghị Sở Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn tỉnh Thừa Thiên Huế cho chủ trương khai thác.
Tận thu 157,87 ha gỗ rừng cháy năm 2021 và phê duyệt phương án dự toán tận thu gỗ rừng cháy năm 2021.
Vì ham lợi nhuận, thấy được giá trị kinh tế của việc mua bán các mặt hàng là pháo, pháo nổ đem lại.
Một nhóm ba đối tượng trên địa bàn huyện Lục Ngạn, tỉnh Bắc Giang đã bàn nhau mua nguyên liệu và các.
Phương tiện về sản xuất pháo hoa nổ tại nhà rồi tìm cách bán ra ngoài thị trường để kiếm lời. Vụ.
Việc đã nhanh chóng bị lực lượng chức năng huyện Lục Ngạn phát hiện và triệt xóa.
Hơn 1 tấn pháo hoa nổ thành phẩm là tang vật trong vụ việc sản xuất buôn bán hàng cấm là pháo hoa nổ. Em giới thiệu.
Mà lực lượng cảnh sát điều tra công an huyện Lục Ngạn, tỉnh Bắc Giang thu giữ được trong quá trình.
Đấu tranh bắt giữ các đối tượng. Trước đó ngày 6 tháng 6, lực lượng công an phát hiện trong cốp xe.
Ô tô của Nguyễn Văn Ngàn có 4 bao tải chứa 18 hộp pháo hoa nổ, mỗi hộp 36 quả. Khám xét khẩn cấp.
Chỗ ở của Ngàn, lực lượng công an thu giữ thêm hơn 1 tấn pháo. Từ đây, thủ đoạn của nhóm ba đối tượng.
Đã lộ rõ những phương thức vô cùng tinh vi.
Thấy được lợi nhuận từ việc mua bán pháo, Nguyễn Văn Ngàn đã rủ Nguyễn Công Hải và Trần Văn Tư.
Cùng chú tại huyện Lục Ngạn bắt tay nhau để tìm cách sản xuất. Ngay sau khi thống nhất.
Các đối tượng phân chia nhiệm vụ cụ thể rõ ràng. Trong đó, Tư sẽ là người tìm công thức và chịu.
Trách nhiệm để chế tạo pháo, Hải đầu tư tiền và địa điểm.
Còn Ngàn sẽ là người tìm thị trường tiêu thụ.
Thị trường nó khan hiếm pháo và nguồn lợi nhuận thì thế cũng bảo là cao.
Thì bọn em mới tổ chức là cùng nhau để làm pháo.
Để sản xuất pháo, các đối tượng đặt mua nguyên liệu trên mạng, sau đó liên tục thử nghiệm đến khi.
Thành công thì sản xuất hàng loạt rồi tìm cách bán ra ngoài thị trường. Chỉ trong vòng chưa đầy 3 tháng.
Từ tháng 3 đến đầu tháng 6 năm 2023.
Các đối tượng đã sản xuất được hơn 1 tấn pháo nổ thành phẩm.

lực lượng công an huyện lục ngạn không chỉ góp phần đảm bảo an ninh trật tự
Lực lượng công an huyện Lục Ngạn không chỉ góp phần đảm bảo an ninh trật tự trên địa bàn.
Mà một lần nữa cảnh báo người dân cần tuân thủ quy định của pháp luật, nâng cao cảnh giác.
Không tự chế tạo, tàng trữ, mua bán và sử dụng trái phép các loại chất cấm.
Đặc biệt là pháo hoa nổ không rõ nguồn gốc vì sự an toàn của bản thân, gia đình và xã hội.
Theo thông tin của Ủy ban Chứng khoán Nhà nước, hiện nay có tình trạng văn bản giả mạo văn bản của.
Ủy ban Chứng khoán Nhà nước lừa đảo nhà đầu tư, văn bản giả mạo đề số 128 ngày mười tháng 5 năm hai nghìn.
Về việc đăng ký thành lập quỹ đại chúng.
Đại diện Ủy ban Chứng khoán Nhà nước khẳng định văn bản nêu trên là giả mạo.
Ủy ban Chứng khoán Nhà nước không cấp giấy phép thành lập và hoạt động cho công ty quản lý quỹ.
Là công ty trách nhiệm hữu hạn quỹ đầu tư Sắc Capital Việt Nam.
Và không cấp giấy chứng nhận đăng ký lập quỹ đại chúng cho quỹ này.
Ủy ban Chứng khoán Nhà nước đã có văn bản gửi cơ quan.
Công an để xử lý nghiêm vụ việc theo quy định của pháp luật.
Danh sách các công ty quản lý quỹ, quỹ đầu tư chứng khoán do Ủy ban Chứng khoán Nhà nước cấp.
Đều được Ủy ban Chứng khoán Nhà nước đăng tải đầy đủ, kịp thời trên trang thông tin điện tử.
Của Ủy ban Chứng khoán Nhà nước ssc gov vn.
Do vậy, Ủy ban Chứng khoán Nhà nước khuyến cáo nhà đầu tư thận trọng kiểm tra đối chiếu.
Các thông tin trước khi giao dịch.
Thưa quý vị, hiện nay đang là kỳ nghỉ hè của các em học sinh.
Vì nắm được tâm lý của nhiều phụ huynh sẽ tìm hiểu thông tin về các trại hè hướng nghiệp.
Nên nhiều đối tượng lừa đảo đã giả mạo trang thông tin về hoạt động trại hè để lừa tiền.
Và gần đây trên mạng xã hội có hiện tượng mạo danh hãng hàng không Vietnam Airlines.
Để quảng cáo và bán chương trình trải nghiệm hướng nghiệp hàng không cho trẻ em.
Sau đây sẽ là ghi nhận của phóng viên truyền hình Công an Nhân dân về vấn đề này.
Với mong muốn con gái được trải nghiệm, có khả năng phát huy sở thích cá nhân.
Nên trong dịp hè này.
Chị Ngân có tìm hiểu trại hè hướng nghiệp của hãng hàng không Vietnam Airlines.
Tuy nhiên, có rất nhiều trang page đều nhắn tin, thậm chí gọi điện mời chào đăng ký tham gia.
Khiến chị không biết đâu là trang chính thống của Vietnam Airlines.
Khi mà tôi kích vào đường link thì có nhân viên tư vấn làm theo những hướng dẫn.
Theo chỉ dẫn của các bạn ấy.
Thì có thứ nhất là các bạn ấy tư vấn rằng là sẽ không bị mất phí.
Nhưng mà khi mà các bạn ấy gửi cho mình cái đường link và có cung cấp cho mình mã số ấy, nhưng mà mình nghi ngờ rằng là sợ đấy là cái trang fanpage giả mạo. Chiêu thức giả mạo của các đối tượng lừa đảo là sử dụng hình ảnh thương hiệu Vietnam Airlines, tạo nhiều bài viết chi tiết và chạy quảng cáo kèm khuyến mại hấp dẫn trên mạng xã hội. Đại diện Vietnam Airlines cho biết.
Những trang giả mạo tồn tại dưới nhiều tên gọi như Trại hè Vietnam Airlines, Vietnam Airlines đào tạo.
Tài năng, Vietnam Airlines hướng nghiệp phi công nhí.
đó là cái trang phép đều nhắn tin
Giả mạo đã được lập ra với những hình thức lừa đảo hết sức tinh vi.
Như sử dụng hình ảnh tiếp viên, phi công, máy bay và logo của Vietnam Airlines.
Để gây hiểu nhầm cho khách hàng.
Những cái tên được lập ra thì sử dụng tạo ra sự nhầm lẫn đối với khách hàng.
Chúng tôi khẳng định là những website trên đều là những website giả mạo.
Và chúng tôi đang làm việc với các cơ quan chức năng để tiến hành xử lý những vi phạm này.
Theo đại diện Vietnam Airlines.
Chương trình trải nghiệm hướng nghiệp hàng không.
Là hoạt động của hãng phối hợp với một đối tác thực hiện.
Nhằm định hướng nghề nghiệp cho các em học sinh.
Thông qua trải nghiệm với các hoạt động như đào tạo phong cách, phong thái, ngoại hình.
Nhập vai phi công tiếp viên.
Tham quan khoang máy bay buồng lái mô phỏng.
Trải nghiệm xử lý tình huống an toàn bay.
Hiện nay Vietnam Airlines đang hợp tác cùng duy nhất.
Cùng đối tác Việt Future tổ chức chương trình Việt Future Day Camp.
Trải nghiệm hướng nghiệp thực tế cùng Vietnam Airlines.
Đây là hoạt động hướng nghiệp nhằm giúp cho các bạn nhỏ.
Có các kiến thức về ngành hàng không.
Cũng như là về kiến thức an toàn về ngành hàng không.
Và đây là hoạt động được các phụ huynh và các bạn học sinh.
Hết sức đón nhận trong thời gian vừa qua.
Đại diện hãng hàng không Vietnam Airlines khuyến cáo.
Để không mua nhầm chương trình giả.
Khách hàng nên tìm hiểu, đăng ký chương trình trải nghiệm hướng nghiệp hàng không.
Của Vietnam Airlines qua trang website chính thức.
Bên cạnh đó, các gia đình cũng cần cẩn trọng hơn.
Khi tìm hiểu thông tin về chương trình, hoạt động trại hè mời chào trên các trang mạng để tránh tiền mất tật mang.
trên các trang mạng để tránh tiền mất tật mạng
đại diện hãng hàng không việt nam airlines khuyến cáo
Điều tra tội phạm về ma túy công an tỉnh Con Tum phối hợp với đoàn đặc nhiệm phòng chống ma túy và tội phạm miền Trung.
Cục Phòng chống ma túy và tội phạm, Bộ Chỉ huy Bộ đội Biên phòng tỉnh Con Tum.
Đồn biên phòng cửa khẩu quốc tế Bờ Y đã bắt quả tang hai đối tượng.
Đức và Tuyết đang vận chuyển 34 bánh heroin từ Lào về Việt Nam.
Hai đối tượng khai nhận vận chuyển thuê cho một đối tượng khác.
Với tiền công là 340 triệu đồng.
Qua giám định, 34 bánh heroin có trọng lượng hơn 11 kg.
Cũng liên quan đến hành vi vận chuyển trái phép chất ma túy, bị cáo Trần Hoàng Vi.
Chú quận Tân Bình, thành phố Hồ Chí Minh vừa bị Tòa án nhân dân tỉnh Vĩnh Long tuyên án tù chung thân.
Theo cáo trạng vào lúc 22 h 50 phút ngày 2 tháng 2 năm 2023 trên quốc lộ.
1, lực lượng chức năng đã phát hiện tài xế Đặng Huy Sơn, chú tp hcm.
Điều khiển xe ô tô chở Vi về Vĩnh Long.
Bên trong xe có cất dấu 997 gram methamphetamine.
Qua làm việc, Vi khai nhận.
Số ma túy trên vận chuyển thuê cho một người thanh niên từ thành phố Hồ Chí Minh xuống Cần Thơ.
Với giá là 4 triệu đồng.
Sơn là người lái ô tô chở thuê và không biết Vi tàng trữ ma túy.
Vi đã có một tiền sự và đã bị tòa án quận Tân Bình, tp Hcm áp dụng biện pháp xử lý hành chính.
Đưa vào cơ sở cai nghiện bắt buộc 15 tháng.
Tòa án nhân dân tỉnh An Giang cũng vừa đưa ra xét xử sơ thẩm vụ án hình sự.
Đối với bị cáo Nguyễn Trung Bình, trú tại phường Mỹ Thạnh, thành phố Long Xuyên về tội giết người.
Theo cáo trạng vào khoảng 21 h 30 phút ngày 13 tháng 9 năm 2022.
Sau khi uống rượu xong, Bình điều khiển xe mô tô đến khu vực cầu Cái Sắn lớn.
Thuộc phường Mỹ Thạnh, thành phố Long Xuyên thì gặp Nguyễn Trung Tam cùng chú tại địa phương.
Đang điều khiển xe mô tô chạy cùng chiều.
Bình nhớ lại mâu thuẫn với Tam trong việc kinh doanh trước đó nên đã chạy xe về xưởng hàn.
Lấy một cây dao tự chế, đợi Tam chạy xe tới rồi cầm dao xông ra chém nhiều nhát vào người Tam.
Khiến Tam ngã xuống đường với tỷ lệ thương tật là 67.
Còn Bình sau khi gây án đã đến công an phường Mỹ Thạnh đầu thú. Kết thúc phiên tòa.
Hội đồng xét xử tuyên phạt bị cáo Nguyễn Trung Bình 14 năm tù về tội giết người.
Đồng thời buộc bị cáo có trách nhiệm bồi thường cho bị hại số tiền là 118 triệu đồng.
Thưa quý vị, Liên Bộ Tài chính Công Thương vừa có thông báo điều chỉnh giá bán lẻ xăng dầu trong nước.
Thời gian áp dụng là từ 15 giờ chiều nay ngày 3 tháng 7.
Cụ thể, xăng E5 RON 92 giảm 408 đồng một lít, giá bán lẻ không cao hơn 20.470 đồng một lít.
Xăng RON 95 giảm 587 đồng một lít, giá bán lẻ không cao hơn 21.428 đồng một lít.
Giá dầu diesel giảm 5 đồng một lít còn 18.169 đồng một lít, dầu hỏa giảm 30 đồng một lít còn 17.926 đồng một lít.
Trong khi đó, dầu mazut 180 CST 3.5S tăng nhẹ 36 đồng một kg, ở mức 14.623 đồng một kg.
Như vậy, đây là đợt giảm giá lần đầu của xăng sau hai kỳ giữ nguyên trong nửa cuối của tháng.

Giá xăng dầu trong nước đã trải qua 19 lần điều chỉnh, trong đó có 9 lần tăng, 7 lần giảm và 3 lần giữ nguyên.